Hà Nội đã hoàn tất vòng 2 kỳ thi tuyển sinh, tuyển viên chức các cơ sở giáo dục công lập.
Từ hôm nay 18 tháng 11, giai đoạn chấm thi sẽ bắt đầu.
Kết quả theo lịch thi tuyển chậm nhất ngày 24 tháng 11 sẽ công bố điểm bài thi viết.
Hội đồng tuyển sinh nhận đơn phúc khảo từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 9 tháng 12 năm nay.
Sau kỳ thi này, thành phố Hà Nội sẽ thực hiện tuyển dụng đặc cách theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Nội vụ.
Hiện nhiều tỉnh, thành phố như thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam, Buôn Mê Thuột tỉnh Đắk Lắk, Phú Yên cũng đề nghị tạm dừng thi tuyển viên chức để xét tuyển đặc cách theo yêu cầu của Bộ Nội vụ.